Ban Thường vụ Huyện ủy Yên Mô đã tiến hành thận trọng từng bước bình xét đánh giá cán bộ.
Chủ động và thống nhất cao trong chỉ đạo, tổ chức thực hiện nghiêm túc kế hoạch luân chuyển.
Để các cán bộ được bố trí phát huy hết năng lực sở trường.
Theo đó, thời gian qua, luân chuyển từ tỉnh về huyện có 5 đồng chí.
Từ huyện về các xã thị trấn có 8 đồng chí.
Từ xã thị trấn lên huyện 5 đồng chí.
Luân chuyển từ khối đảng đoàn thể sang khối nhà nước 5 đồng chí.
Trong công tác luân chuyển cán bộ thì đó là.
Phải có cái sự quan tâm của Ban Thường vụ Huyện ủy.
Rồi thường trực huyện ủy đối với công tác luân chuyển cán bộ.
Cái thứ hai là có cái sự quan tâm của các cấp ủy Đảng cơ sở.
Và đặc biệt là nhận thức của các đồng chí cấp ủy Đảng.
Dưới cơ sở hiện nay đã được rõ ràng hơn.
Không còn định kiến như ngày xưa theo tính chất cục bộ khép kín nữa.
Cái người được luân chuyển về là làm sao phải tạo cái sự đồng thuận.
Đoàn kết trong tập thể ban thường vụ.
Sau đó trong ban chấp hành.
Sau đó nữa tới các đồng chí cán bộ và đảng viên nhân dân.
Thì để tạo cái sự đồng thuận đó thì là bản thân những người như tôi đi luân chuyển.
Phải hết sức nhiệt tình, trách nhiệm, lan xả với công việc.
Chứ mà cứ bàn giấy đút chân ở gầm bàn thì tôi nghĩ là rất là khó làm.
Với anh Trung, khi được luân chuyển về đảm nhiệm vai trò Phó Bí thư Đảng ủy xã Yên Phong.
Đúng vào thời điểm một số cán bộ liên quan đến sai phạm trong quản lý đất đai.
Khiến người dân bất bình.
Bằng những kinh nghiệm của một phó ban tuyên giáo huyện ủy trước đó.
Anh Trung đã cùng các cấp ủy địa phương tổ chức củng cố kiện toàn đội ngũ.
Đồng sức đồng lòng thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Góp phần đưa Yên Phong chuẩn bị về đích nông thôn mới vào quý 3 năm 2025.
Nếu ở tuyến trên thì chúng tôi chỉ tiếp xúc trong lĩnh vực chuyên môn thôi.
Trong góc độ một số công việc cụ thể nào đó thôi.
Nhưng khi xuống tới cơ sở thì tất cả các công việc.
Tất cả các nhiệm vụ từ phát triển kinh tế chính trị đến xây dựng.
Hệ thống chính trị rồi an ninh quốc phòng thì chúng tôi đều tham gia.
Việc luân chuyển cán bộ thì đối với những cán bộ trẻ và cán bộ nằm trong diện quy hoạch.
Mà được luân chuyển thì đây là một cái dịp và một cơ hội rất là tốt.
Để cho cán bộ đó được rèn luyện về phẩm chất chính trị.
Rồi rèn luyện về chuyên môn, trau dồi những kinh nghiệm thực tế.
Bài học lớn nhất mà tôi nhận được đó chính là.
Dân chủ, phải dân chủ.
Dân chủ từ ngay trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Dân chủ ngay từ trong công việc của mình và phải gần gũi với người dân.
Chúng tôi thấy đây là một chính sách rất lớn, chủ trương lớn của Đảng.
Và nó cũng đã đi sát thực với thực tế của địa phương.
Anh em cán bộ được luân chuyển xuống dưới cơ sở.
Đều là những anh em cán bộ trẻ mà có cái triển vọng.
Và nếu mà được xuống dưới cơ sở trải qua rèn luyện thử thách.
Thì cái mức độ hoàn thành công việc cũng được nâng lên rõ rệt.
Cái vai trò, năng lực lãnh đạo thì nó được nâng lên.
Như vậy có thể nói là cái việc luân chuyển cán bộ.
Nó mang ý nghĩa rất là sâu sắc.
Dự kiến đến năm 2020, ở Yên Mô sẽ có 15% cán bộ lãnh đạo quản lý cấp huyện được luân chuyển.
Góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp ngang tầm nhiệm vụ.